Thời gian qua, mặc dù các ngành chức năng của tỉnh Lâm Đồng đã quyết liệt dẹp nạn xe dù bến cóc.
Tuy nhiên, sau những đợt tuần tra kiểm soát, lập lại trật tự.
Thì tình trạng xe dù bến cóc lại có chiều hướng tái diễn trở lại.
Thực trạng này đã gây không ít khó khăn cho công tác quản lý vận tải hành khách.
Đồng thời gây mất trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Bến xe liên tỉnh Đà Lạt được xây dựng khá khang trang.
Nhưng hiện tại chỉ có 41 doanh nghiệp vận tải hành khách tuyến cố định đang hoạt động với 250 đầu xe.
Trong khi đó trên địa bàn, nhiều nhà xe ngang nhiên lập bến cóc dưới danh nghĩa vận chuyển hành khách.
theo hình thức hợp đồng nhưng bán vé và thu tiền trực tiếp.
Theo đại diện các bến xe, thì vấn đề xe dù bến cóc đã gây ra việc cạnh tranh bất bình đẳng.
Cho các nhà xe làm ăn chân chính, ảnh hưởng đến trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn. Trong bến thì có nhiều doanh nghiệp là đăng ký.
Định khoảng 5 nốt tài, nhưng mà thực tế là 5 nốt tài làm lệnh trong bến, còn chạy dù ở ngoài là khoảng 5 đến 10.
Cái đó là tình trạng rất nhiều.
Còn một số các nhà xe là hầu như không vào trong bến.
Mà chạy vào trong phố để mà đón khách, trả khách rồi chạy, tức là trá hình về hợp đồng.
Nhưng mà hầu như là đón khách tại nhà và lập các cái bến bãi ở tại trong thành phố Đà Lạt hiện nay là rất nhiều.
Thời gian qua, ngành chức năng.
Của tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức nhiều đợt ra quân, kiểm tra.
Lập biên bản vi phạm hành chính hàng trăm trường hợp.
Tước giấy phép lái xe, thu hồi phù hiệu kinh doanh vận tải của phương tiện vi phạm.
Nhưng vấn nạn xe dù bến cóc vẫn không giảm.
Hiện tại ngoài việc lập biên bản xử phạt hành chính.
Thì chưa có một biện pháp nào đủ mạnh để răn đe và bắt buộc các xe phải vào bến theo quy định.
Sau khi mình làm, mình xử lý xong thì họ lại tiếp tục vi phạm.
Thì cái điều đó chứng tỏ thứ nhất là cái.
Tính coi như là.
Răn đe của cái chế tài.
Thứ hai là cái vấn đề là cái tính thường xuyên trong của cái lực lượng chức năng.
Tức là bây giờ ví dụ như anh cứ phạt liên tục.
Thì tôi nghĩ là chắc chắn họ cũng sẽ có cái sợ.
Chúng tôi đã có kiến nghị với các cơ quan chức năng.
Để tăng cường hoạt động quản lý nhà nước đối với hoạt động kinh doanh vận tải này.
Về mà một mặt là siết chặt cái hoạt động cấp phép kinh doanh với loại hình vận tải hành khách.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục.
Phối hợp với các cơ quan, nhất là Sở Giao thông Vận tải để tiến hành kiểm tra trên đường.
Và tại những cụ thể là tại những cái địa điểm có bố trí các nhà xe tổ chức hoạt động kinh doanh vận tải hành khách.
Để kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đã đến lúc cần có sự vào cuộc mạnh mẽ của các cơ quan chức năng ở địa phương.
Bên cạnh việc cương quyết xử lý các trường hợp vi phạm bằng các chế tài mạnh.
Thì lực lượng chức năng tỉnh Lâm Đồng cần tích cực vào cuộc một cách đồng bộ.
Tập trung xử lý dứt điểm các hành vi vi phạm để đẩy lùi vấn nạn xe dù bến cóc đang diễn ra khá nhức nhối như hiện nay.